Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt giữ Lê Quang Nam sinh năm 1995, Lê Đình Hưng sinh năm.
1996 và Trần Minh Tịnh sinh năm 1994 đều ở huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là thủ phạm.
Chuyên hack tài khoản Facebook của cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản, Singapore để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Với thủ đoạn trên, chỉ tính từ đầu tháng 2 năm 2020 đến khi bị bắt.
Ba đối tượng Nam, Hưng, Tịnh đã lừa đảo của hàng trăm người trên địa bàn toàn quốc với tổng số.
Tiền lên đến gần 4 tỷ đồng.